Các đối tượng luôn chuẩn bị sẵn các loại công cụ phương tiện như kìm cộng lực, xà cầy, tuốc nơ vít để phá cửa, hay bình khò ga mini để phá song sắt. Từ cửa cuốn, cửa kính, cửa gỗ, đối với bọn chúng đều dễ dàng. Các đối tượng trộm cắp phần lớn là những đối tượng đã từng có tiền án tiền sự nên bọn chúng rất liều lĩnh. Mặc dù có những chiếc camera an ninh soi chiếu, nhưng chúng vẫn bất chấp để thực hiện hành vi phạm pháp và bọn chúng luôn có sự chủ động. Là một trong những.
Cái loại hình án phức tạp và đấu tranh khó, bởi vì là cái chúng thường lợi dụng là ban đêm. Ban đêm thì cái thứ nhất là vắng vẻ, những cái người mà biết đến cái sự việc đó thì hầu như hết là đêm khuya vắng thì không ai. Cái thứ hai là phương thức thủ đoạn của các nhóm đối tượng trộm bây giờ là chúng hay đeo găng tay này, rồi đeo khẩu trang này, đội mũ.
Nên cái việc mà nhiều có những gia đình, có những người dân mặc dù có lắp đặt camera quay lại hình ảnh.
Nhưng cái việc mà nhận dạng cái đối tượng thì rất khó khăn cho cơ quan điều tra.
Trước khi đi ngủ, phải kiểm tra lại hệ thống cửa sổ, cửa ra vào và cửa tum. Ở nông thôn.
Nên khóa cửa cổng và cửa phụ cẩn thận.
Đối với các nhà tập thể, có thể lắp các chuồng cọp, song vẫn phải đảm bảo yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Đối với nhà biệt thự có không gian rộng, xung quanh là vườn, nên lắp đặt hệ thống camera quan sát đề phòng đối tượng đột nhập vào qua tường rào, chờ thời cơ thích hợp lẹn vào trong nhà.
đối với các nhà tập thể có không gian rộng xung quanh là vườn chờ thời cơ thích hợp lẹn vào trong nhà
đối với các nhà tập thể có không gian rộng xung quanh là vườn chờ thời cơ thích hợp lẹn vào trong nhà